Ngày 4 tháng 3, Hội nghị quan chức cao cấp ASEAN, gọi tắt là ASEAN SOM, đã khai mạc tại thành phố Đà Nẵng.
Với sự tham dự của quan chức cao cấp 10 nước ASEAN và Phó Tổng thư ký ASEAN.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng đoàn quan chức cao cấp Việt Nam tại ASEAN chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các nước đã trao đổi về tình hình triển khai các kết quả của hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Bước đầu chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN 36 và các hội nghị liên quan.
Dự kiến sẽ được tổ chức tại Đà Nẵng từ ngày 8 đến ngày 9 tháng 4 năm nay.
Các nước nhất trí về chương trình làm việc của cấp cao kỷ niệm ASEAN New Zealand.
Dự kiến diễn ra ngày 9 tháng 4, ngay sau cấp cao ASEAN 36.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Quốc Dũng khẳng định quyết tâm của Việt Nam.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ Chủ tịch ASEAN 2020, trong đó có thúc đẩy tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Mở rộng quan hệ đối ngoại và cải tiến phương thức làm việc của ASEAN.
Đề cập đến những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng khẳng định.
Việt Nam là điểm đến an toàn cho các nước, dịch bệnh được kiểm soát tốt, là chủ nhà của các hội nghị năm nay.
Việt Nam đã và đang triển khai nhiều biện pháp nhằm bảo đảm an toàn và sức khỏe cho các đại biểu.